Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì hội nghị sơ kết.
Việc thực hiện công tác kiểm tra, thanh tra và giám sát cấp thành phố năm 2020.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2020.
Trong năm nay, công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát tại thành phố Hồ Chí Minh tập trung đẩy mạnh việc thu hồi.
Tài sản bị chiếm đoạt, gây thất thoát cho nhà nước.
Trong các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, thành phố sẽ tiếp tục kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với tổ chức đảng và đảng viên, xem xét xử lý hoặc đề xuất xử lý trách nhiệm theo đúng quy định.
Giám sát tiến độ và hiệu quả của các dự án công trình giao thông trọng điểm trên địa bàn thành phố.
Kiểm tra việc phát hiện, xử lý, thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát cho nhà nước.
Trong các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng và phức tạp.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung đánh giá kết quả công tác kiểm tra.
Thanh tra và giám sát cấp thành phố trong năm 2000.
Theo đó, trong năm qua, thành phố đã có 17 tổ chức đảng và 15 đảng viên có thiếu sót khuyết điểm vi phạm.
Và đang xem xét quyết định thi hành kỷ luật đối với 3 đảng viên thuộc Đảng bộ quận Thủ Đức.
Hoạt động thanh tra đã công bố công khai các vi phạm của cán bộ đảng viên và tổ chức đảng.
Trên phương tiện truyền thông, từ đó góp phần ngăn ngừa đẩy lùi tình trạng nhũng nhiễu tiêu cực.
Của cán bộ công chức trong thực thi công vụ.